Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Thủ tướng Chính phủ xin chấp thuận việc tăng vốn là 800 triệu đô la Mỹ để làm tuyến metro số 2.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất chủ trương điều chỉnh tổng mức đầu tư tuyến tàu điện ngầm Bến Thành Tham Lương Metro số 2 từ 1,3 tỷ.
Đô la Mỹ lên 2,1 tỷ đô la Mỹ. Thành phố Hồ Chí Minh cũng xin điều chỉnh thời gian hoàn thành dự án đến năm 2024 thay vì năm 2020 như trước để đảm bảo đủ thời gian hoàn thành dự án theo yêu cầu của thực tế công việc đang triển khai.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị được tiếp tục giao là cấp thẩm quyền thẩm định, phê duyệt điều chỉnh dự án tuyến metro số 2, dự án chuyển tiếp nhóm A theo quy định tại Nghị định 131/2015 NDCP của Chính phủ, hướng dẫn về dự án quan trọng quốc gia.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng trình bày lý do tăng tổng mức.
Đầu tư là nằm ở khâu thiết kế cơ sở.